Kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, sáng nay 17 tháng 5, tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ dâng hương tưởng nhớ người.
Tại khu di tích lịch sử cấp quốc gia nhà thờ Bắc Hồ ở xã Sơn Định, huyện miền núi Sơn Hòa.
Đây là vùng căn cứ của tỉnh Phú Yên trong những năm kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Tại buổi lễ, lãnh đạo và nhân dân tỉnh Phú Yên đã dâng hương, đặt vòng hoa tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích nhà thờ Bác Hồ.
Trong niềm phấn khởi, tin tưởng trước những thành tiệu to lớn của công cuộc đổi mới.
Đảng bộ và nhân dân tỉnh Phú Yên nguyện tiếp tục phát huy truyền thống đoàn kết, năng động, sáng tạo.
Vượt qua khó khăn, thách thức, phấn đấu thực hiện thắng lợi các chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16 đề ra.
Góp phần xây dựng quê hương Phú Yên ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Đây cũng là dịp để Đảng bộ và nhân dân trong tỉnh thành kính tưởng nhớ đến người.
Cùng nhau ôn lại thân thế và sự nghiệp của người, nguyện học tập và làm theo tư tưởng đạo đức và phong cách của người.